Nằm trong các hoạt động hướng về Ngày Thương binh Liệt sĩ ngày 27 tháng 7.
Nhiều năm qua, cùng với việc chăm lo đời sống cho các gia đình thương binh liệt sĩ.
Gia đình chính sách, thành phố Đà Nẵng đặc biệt chú trọng việc cải tạo, tu bổ.
Và nâng cấp các nghĩa trang liệt sĩ trên địa bàn.
Đến nay thì 100% nghĩa trang và mộ liệt sĩ trên địa bàn thành phố đã được đầu tư nâng cấp khang trang.
Nghĩa trang phường Hòa Hải, quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng.
Là một trong số các nghĩa trang liệt sĩ trên địa bàn được hỗ trợ xây dựng và cải tạo.
Trong năm 2019 để hoàn thiện nhà chuông và nhà bia mẹ Việt Nam anh hùng.
Ngay tại công viên nghĩa trang với tổng kinh phí gần 1,4 tỷ đồng.
Hiện các hạng mục còn lại đang được đẩy nhanh tiến độ ngày đêm.
Để kịp hoàn thành trước ngày 27 tháng 7 tới.
Nhân kỷ niệm 72 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ.
Và chuẩn bị lễ kỷ niệm 50 năm Phường Hòa.
và tổng kỷ niệm năm mươi năm ngày thương binh liệt sĩ
Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân lần thứ nhất.
Với cái tinh thần là đền ơn đáp nghĩa, uống nước nhớ nguồn.
Phường đã tổ chức xây dựng các công trình tại nghĩa trang liệt sĩ.
Trong đó có nhà bia mẹ Việt Nam anh hùng và tháp chuông tại nghĩa trang.
Và tôn tạo sửa chữa lại nhà truyền thống.
Và hoàn thành các hạng mục tại nghĩa trang liệt sĩ của phường.
Để đôn đốc các đơn vị thi công.
Để đảm bảo đúng cái tiến độ nhân cái kỷ niệm 27 tháng 7.
Thì đối với địa phương thì sẽ tổ chức hoàn thành xong ngày 25 tháng 7.
Hiện thành phố đã cơ bản hoàn thành đề án nâng cấp 20 nghĩa trang liệt sĩ.
Với trên 9.400 ngôi mộ.
Khuôn viên các nghĩa trang được mở rộng, trồng cây xanh, thắp điện trang trí.
Tạo cảm giác ấm cúng, thân thiện, trang nghiêm.
Không chỉ đầu tư xây dựng, cải tạo và nâng cấp các nghĩa trang liệt sĩ.
Trở thành công trình tâm linh, ghi công các anh hùng liệt sĩ.
Các địa phương còn phục dựng nhà truyền thống, lưu giữ những ký ức chiến tranh.
Thời kỳ đấu tranh anh dũng và xây dựng đời sống mới trên mảnh đất quê hương.
Qua đó, góp phần giáo dục truyền thống yêu nước đối với các thế hệ, đặc biệt là thế hệ trẻ.